Theo thông báo của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, số ca nhiễm COVID-19 tại Trung Quốc đại lục tiếp tục giảm trong ngày 28 tháng 2.
Cho thấy những kết quả tích cực trong nỗ lực của Trung Quốc nhằm kiểm soát sự bùng phát của dịch bệnh.
Theo đó, số ca nhiễm mới trong ngày hôm qua là 327, ít hơn 106 ca so với một ngày trước đó.
Trong khi có 44 trường hợp tử vong, chủ yếu là ở tỉnh Hồ Bắc.
Có 3.622 người nhiễm bệnh được xuất viện, trong khi hơn 10.500 người không còn bị giám sát y tế.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cũng khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp như phòng ngừa và điều trị y tế ở cấp cộng đồng.